Chiều nay, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến khảo sát hoạt động chuẩn bị cho lễ viếng, lễ truy điệu và công tác đảm bảo an ninh trật tự quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Đi cùng đoàn có Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi kiểm tra, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã nghe báo cáo của các đơn vị liên quan về công tác chuẩn bị cho các hoạt động nghi thức sẽ diễn ra trong tang lễ, đồng thời tiến hành kiểm tra toàn bộ khu vực tang lễ, nơi sẽ đón tiếp các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế đến viếng.